Để thu hút hành khách đi lại trong dịp hè 2020, Đường sắt Sài Gòn vừa công bố nhiều chương trình khuyến mãi có thể giảm đến 40% giá vé.
Hành khách mua vé trước ngày đi tàu từ 20 ngày trở lên được giảm giá từ 20 đến 40% giá vé.
Hành khách mua vé trước ngày đi tàu từ 20 ngày trở lên được giảm từ 20 đến 30% giá vé.
Hành khách mua vé tập thể từ 5 người trở lên được giảm giá từ 2 đến 14% giá vé.